Sau 15 ngày lênh đênh trên biển, tàu cá của ngư dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã được Hải đội 212 thuộc Hải đoàn 21, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 lai dắt vào bờ an toàn.
Tàu cá hiện đang neo đậu tại cảng Hải đoàn 21 thuộc xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó vào ngày 21 tháng 6, tàu cá QNG 90499 TS do ông Nguyễn Tuấn, trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng, bị hỏng máy.
Đến ngày ba tháng 7, do ảnh hưởng của gió lớn, tàu bị đứt dây neo và trôi giạt tự do trên biển.
Nhận được tin báo, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều động tàu Cảnh sát biển 4032 đi tìm kiếm cứu nạn.
Đến 15 h 30 phút ngày 14 tháng 7, tàu 4032 đã tiếp cận được.
Tàu bị nạn khi còn cách đảo Nam Bông Bay 25 hải lý.
Ngay sau đó, các bác sĩ quân y đã tiến hành thăm khám sức khỏe cho các thuyền viên.
Cung cấp lương thực, thực phẩm và tiến hành lai rắt tàu cá vào đất liền an toàn.
Đồng thời cử tổ kỹ thuật cơ động xuống tàu ngay khi cập cảng để sửa chữa cho ngư dân.